Ở nước ta, số ca tử vong do bệnh dại chiếm phần lớn tổng số ca tử vong của tất cả các bệnh truyền nhiễm.
Hàng năm, trung bình có khoảng 400.000 người bị chó mèo cắn phải điều trị dự phòng bằng vaccine dại.
Với tổng chi phí ước tính hơn 300 tỷ đồng.
Các trường hợp tử vong do bệnh dại vì không đi tiêm phòng vaccine và chủ yếu gặp ở vùng nông thôn.
Nơi có tập quán nuôi chó thả rông, không tiêm phòng vaccine cho đàn chó và còn thiếu hiểu biết về phòng chống bệnh dại.
Hưởng ứng Ngày Thế giới phòng chống bệnh dại là một cơ hội nhằm truyền thông.
Tăng cường sự hiểu biết của người dân về phòng chống bệnh dại.
Cũng như thiết lập và tăng cường phối hợp liên ngành, kêu gọi sự hợp tác, cam kết của cộng đồng.
Các cấp chính quyền, ban ngành, đoàn thể, tổ chức và cá nhân cùng tham gia đẩy lùi căn bệnh nguy hiểm này.
Thưa quý vị, 512, đó là tổng số ca tử vong do bệnh dại được ghi nhận tại nước ta trong vòng 5 năm qua.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Số ca tử vong do bệnh dại chiếm đến 50% tổng số ca tử vong do bệnh truyền nhiễm gây dịch.
Trong đó, nguyên nhân tử vong chính là do không tiêm vaccine phòng dại bởi sự chủ quan và thiếu hiểu biết về căn bệnh này.
Bệnh dại là một bệnh truyền nhiễm cấp tính nguy hiểm lây từ động vật sang người.
Người mắc bệnh dại khi đã lên cơn thì tỷ lệ tử vong gần như là 100%.
Ngày 6 tháng 7 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị số 31.
Yêu cầu tất cả các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và các bộ ngành tăng cường các biện pháp cấp bách phòng chống bệnh dại trên toàn quốc.
Nhằm đạt mục tiêu của chương trình quốc gia khống chế và tiến tới loại trừ bệnh dại giai đoạn hai nghìn.
Những cái giải pháp đó liên quan đến vấn đề về truyền thông với cộng đồng như nào.
Đối với vấn đề quản lý đàn chó như nào.
Tiêm vaccine đàn chó như nào.
Vấn đề giải quyết vấn đề vaccine.
Tiêm ở những người bị phơi nhiễm như nào.
Vấn đề truyền thông vân vân, vấn đề phối hợp liên ngành.
Thời gian vừa qua, công tác phòng chống bệnh dại đã đạt kết quả nhất định.
Giai đoạn 2014-2015, số ca tử vong do dại trên cả nước đã giảm 30% so với năm 2013 trở về trước.
Tuy nhiên, trong giai đoạn 2015 đến 2017, tình hình bệnh dại tại Việt Nam có chiều hướng tăng cao trở lại.
Với số ca tử vong năm sau cao hơn năm trước.
Từ đầu năm 2018 đến nay, tình hình bệnh dại so cùng kỳ năm 2017.
Không có dấu hiệu suy giảm.
Với 67 ca tử vong tính đến đầu tháng 10 năm 2018.
Hầu hết các trường hợp tử vong tập trung tại một số tỉnh, thành phố khu vực miền núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục phối hợp Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các bộ, ban ngành, các cấp chính quyền và các tổ chức quốc tế tăng cường nhận thức về các biện pháp dự phòng bệnh.
Và mở rộng điều trị dự phòng sau phơi nhiễm cho người bị chó cắn.
Cải thiện công tác giám sát và báo cáo dịch bệnh.
Khuyến khích sự hợp tác hiệu quả hơn nữa giữa hai ngành y tế và thú y ở cấp địa phương.
Hôm nay tại Hà Nội, Viện Kiểm nghiệm An toàn Vệ sinh Thực phẩm Quốc gia phối hợp với Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế.
Đã tổ chức hội nghị khoa học kiểm nghiệm thực phẩm năm 2018.
Đây là sự kiện quan trọng nhằm tập hợp, công bố rộng rãi và chia sẻ kết quả nghiên cứu.
Kinh nghiệm và các ứng dụng thực tiễn trong kiểm nghiệm thực phẩm của Việt Nam và quốc tế.
Hoạt động kiểm nghiệm thực phẩm đóng vai trò hết sức quan trọng trong việc quản lý chất lượng về an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, thực tế hiện nay trong lĩnh vực thực phẩm, các phòng thí nghiệm được phép áp dụng các phương pháp kiểm nghiệm khác nhau.
Dẫn tới cùng một sản phẩm, kết quả đánh giá về chất lượng an toàn khác nhau, gây khó khăn cho các cơ quan quản lý.
Hiện tại là trong lĩnh vực thực phẩm thì các phòng thí nghiệm được phép áp dụng các phương pháp kiểm nghiệm khác nhau.
Mà họ tham khảo, sau đó họ chuẩn hóa lại.
Tại phòng thí nghiệm với năng lực thiết bị của con người từng phòng thì có cái phương pháp kiểm nghiệm khác nhau.
Các cái phương pháp kiểm nghiệm khác nhau dẫn tới có khi cùng một sản phẩm nhưng cái kết quả đánh giá về chất lượng an toàn lại khác nhau.
Dẫn tới làm khó cho cơ quan quản lý, làm mất lòng tin đối với lại doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Hội nghị khoa học kiểm nghiệm thực phẩm 2018 là cơ hội để các nhà quản lý, các nhà khoa học đưa ra các phương pháp.
Nhằm từng bước hướng tới thống nhất các phòng kiểm nghiệm.
Và phương pháp kiểm nghiệm thực phẩm trên toàn quốc.
Và chúng tôi cũng đánh giá rằng đây là một cái hội nghị khoa học không những là giới thiệu các phương pháp kiểm nghiệm của Việt Nam.
Mà kể cả các cái tổ chức kiểm nghiệm quốc tế, kể cả các cái yêu cầu kiểm nghiệm của quốc tế.
Đây là một cái cơ hội rất tốt để chúng ta thống nhất và đưa ra các phương pháp thử cùng một sản phẩm.
Nhưng nếu phương pháp thử khác nhau thì kết quả kiểm nghiệm có thể nó sẽ khác nhau.
Cho nên đây là một cái hội nghị hết sức là quan trọng. Hệ thống.
Kiểm nghiệm của Việt Nam trong những năm qua đã được chú trọng đầu tư từ tuyến trung ương đến địa phương.
Tuy nhiên, những trang thiết bị hiện đại, chính xác vẫn chủ yếu tập trung tại tuyến trung ương.
Bộ Y tế và các bộ ngành liên quan đang tích cực nâng cao năng lực kiểm nghiệm đối với tuyến địa phương.
Bằng các hình thức cải tạo cơ sở hạ tầng kỹ thuật, đầu tư trang thiết bị.
Đào tạo chuyên môn nghiệp vụ cho đội ngũ cán bộ làm công tác kiểm nghiệm.
Thưa quý vị, sáng nay tại Nghĩa Trang huyện Gio Linh.
Ubnd tỉnh Quảng Trị đã tổ chức lễ truy điệu và an táng 36 hải cốt liệt sĩ.
Do đội quy tập 584, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị quy tập được.
Tại thôn Xuân Mai, xã Do Bình, huyện Gio Linh.
Từ thông tin của nhân dân địa phương cung cấp, từ ngày 18 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10.
Đội quy tập 584, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Trị đã phối hợp với cấp ủy.
Chính quyền và nhân dân huyện Gio Linh tiến hành tìm kiếm và quy tập được 36 hải cốt liệt sĩ.
Tại lô cao su 51 và 52, nông trường cao su Dốc Miếu, thuộc thôn Xuân Mai.
Xã Do Bình, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Các hải cốt liệt sĩ phát hiện tìm thấy được trôn ở độ sâu gần 1 mét.
Bao bọc kỹ trong tang võng, còn nhiều xương, di vật kèm theo như cúc áo, giày dép, thắt lưng, bút.
Theo thông tin của cựu chiến binh cung cấp, địa điểm phát hiện 36 hải cốt là khu vực.
Từng an táng các chiến sĩ thuộc tiểu đoàn 3, trung đoàn 27 hy sinh trong chiến tranh chống Mỹ.
Lễ truy điệu và an táng 36 hải cốt liệt sĩ được tổ chức trọng thể, trang nghiêm.
Thể hiện lòng thành kính, tri ân sâu sắc đối với công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Đã anh dũng hy sinh vì nền tự do độc lập của Tổ quốc.
Hạt Kiểm lâm huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước cho biết vừa phát hiện một vụ phá rừng nghiêm trọng.
Xảy ra tại khoảnh 7, tiểu khu.
363 trên địa bàn nông lâm trường Tân Lập, xã Tân Lợi.
Thuộc quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cao su Bình Phước.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện có 24 cây rừng đã bị chặt hạ.
Các đối tượng vi phạm tẩu tán khỏi hiện trường 13 cây gỗ.
Chỉ còn lại 22 khúc gỗ tròn hơn 3 mét khối, gồm gỗ lòng mang, trầm, rẻ, rái ngựa, trò chai.
Do không xác định được chủ sở hữu hợp pháp số gỗ bị khai thác trái phép.
Nên hiện số gỗ đang được tạm giữ tại chốt bảo vệ rừng liên xã Tân Hòa, Tân Lợi để xác minh điều tra.
Trong báo cáo về tình hình quản lý và bảo vệ rừng của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Bình Phước cho biết.
Trong 9 tháng vừa qua, địa phương này xảy ra 24 vụ phá rừng trái phép.
Và hàng chục vụ vi phạm quy định chung về quản lý bảo vệ rừng.
Vận chuyển, chế biến và kinh doanh lâm sản trái pháp luật.
Công an huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình vừa bắt quả tang một đối tượng tàng trữ trái phép.
Một số lượng lớn chất ma túy trên người đang trên đường đi tiêu thụ.
Ngày 2 tháng 10, lực lượng phòng chống ma túy công an huyện Lệ Thủy phối hợp với đồn công an Lệ Ninh.
Xã Sơn Thủy tiến hành tuần tra, kiểm soát tại khu vực thôn Hoàng Viễn, xã Sơn Thủy, huyện Lệ Thủy.
Phát hiện đối tượng Lê Văn Trung, 31 tuổi, trú tại xã Duy Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Đang cất giấu trong người 5 túi ni lông màu xanh chứa 782 viên nén màu hồng.
Hai viên nén màu xanh cùng nhiều túi nhỏ chứa nhiều loại tinh bột khác nhau.
Đối tượng Lê Văn Trung khai nhận toàn bộ số tang vật trên đều là ma túy với nhiều dạng khác nhau.
Được đối tượng mua của một người không rõ địa chỉ ở huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình để bán kiếm lời.
Công an huyện Lệ Thủy đã tạm giữ đối tượng và tăng vật để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, cùng với bệnh sởi và tay chân miệng, sốt xuất huyết hiện đang bùng phát mạnh ở tỉnh Đồng Nai.
Đáng lo ngại là nguy cơ bùng phát dịch sốt xuất huyết tại các khu công nghiệp là rất lớn.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi.
Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đồng Nai cho biết từ đầu năm 2018 đến nay.
Toàn tỉnh Đồng Nai ghi nhận hơn 4.000 ca mắc sốt xuất huyết, trong đó đã có 2 ca tử vong.
Đáng chú ý hiện đang là thời điểm sốt xuất huyết bùng phát mạnh tại các địa bàn.
Nhiều khu công nghiệp, đông công nhân thuê trọ như thành phố Biên Hòa, các huyện Long Thành, Nhơn Trạch, Vĩnh Cửu.
Chọn ra 20 xã phường trọng điểm, chúng tôi đã hình thành một cái đội ngũ cộng tác viên phòng chống sốt xuất huyết.
Khoảng 4.000, hơn 4.000 cộng tác viên và giao cho mỗi cộng tác viên thì sẽ phụ trách một số các cái hộ gia đình.
Đấy, thì nhiệm vụ cộng tác viên là đi đến thăm các cái gia đình trong cái địa bàn mình được phụ trách đó.
Xem rằng là có những cái.
Vật chứa những cái vị trí mà lăng quăng phát triển và hướng dẫn cho người dân để mà dọn dẹp các cái vật chứa để hạn chế cái lăng quăng phát triển.
Cũng như sẽ tuyên truyền cho người dân, đồng thời là phối hợp với cơ quan y tế xử lý các cái ổ dịch cũng như các cái đợt phun hóa chất diện rộng.
Theo ngành y tế Đồng Nai, bên cạnh bệnh tay chân miệng và bệnh sởi thì số ca mắc bệnh sốt xuất huyết ghi nhận trên địa bàn hiện nay đang ở mức báo động.
Do vậy, ngoài việc tăng cường các biện pháp phòng chống và điều trị của ngành y tế, mỗi người dân cần nâng cao ý thức trong phòng bệnh bằng cách vệ sinh nhà cửa, đồ dùng sạch sẽ, đổ hết các dụng cụ chứa nước mà muỗi có thể đẻ trứng.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế, thưa quý vị, liên quan đến công tác khắc phục hậu quả của trận động đất sóng thần tại Indonesia.
Quân đội và cảnh sát của nước này đã được tăng cường triển khai.
Gìn giữ an ninh trật tự tại các khu vực bị ảnh hưởng.
Tại các điểm bán xăng dầu ở thành phố Palu thuộc tỉnh Trung Sulawesi, các lực lượng an ninh đã thiết lập những chốt kiểm soát để duy trì trật tự.
Hạn chế nguy cơ xảy ra các vụ cướp bóc dẫn tới tình trạng hỗn loạn.
Các hoạt động cứu trợ quốc tế đang diễn ra hết sức khẩn trương tại thành phố Palu.
Trong khi đó, cơ quan giảm nhẹ thảm họa Indonesia thông báo thảm họa động đất sóng thần đã khiến 1.424 người thiệt mạng và hơn 2.500 người bị thương.
Ngoài ra, sân bay Palu vốn chỉ tiếp nhận các chuyến bay quân sự, sau khi xảy ra thảm họa đã bắt đầu khai thác các chuyến bay thương mại với số lượng nhất định và ưu tiên các nhân viên cứu hộ.
Sáng nay, tòa án Malaysia đã chính thức cáo buộc bà Rosmah Mansor, phu nhân cựu Thủ tướng Najib Razak, tội danh rửa tiền liên quan tới vụ bê bối làm thất thoát hàng tỷ đô la Mỹ của Quỹ đầu tư nhà nước 1MDB.
Tại tòa, bà.
Rosmah Mansor đã phủ nhận toàn bộ 17 cáo buộc liên quan đến tội danh rửa tiền.
Trước đó một ngày, bà Mansor đã bị bắt sau khi bị Ủy ban chống tham nhũng Malaysia thẩm vấn lần thứ ba về vụ bê bối tại quỹ 1MDB.
Viện dẫn lý do tính nghiêm trọng của vụ việc, phía công tố đã đề nghị khoản bảo lãnh khoảng 2,4 triệu đô la và tịch thu hộ chiếu của bà Mansour, đồng thời yêu cầu tòa không cho phép bà Mansour được tiếp xúc với nhân chứng.
Hiện cựu Thủ tướng Malaysia Najib Razak cũng đang phải hầu tòa trong một vụ xét xử riêng.
Với cáo buộc biển thủ số tiền lớn từ quỹ 1MDB. Ông Najib đã chính thức bị buộc tội vào hôm 20 tháng 9 với hàng chục tội danh liên quan đến lạm quyền và rửa tiền.
Liên quan đến vấn đề Brexit, chính phủ Pháp vừa cho biết đang đề xuất một dự luật để chuẩn bị cho trường hợp Anh và Liên minh châu Âu EU không đạt được thỏa thuận.
Bộ trưởng châu Âu của Pháp, bà Nathalie Loiseau cho biết, theo dự luật, những công dân Anh sống tại Pháp sẽ có quyền lợi tương tự.
Như những công dân Pháp sống tại Anh hậu Brexit. Đây là một thỏa thuận có đi có lại, trong đó London và Paris cùng nhau xử lý vấn đề quy chế công dân của nhau công bằng.
Bà cho biết thêm dự luật trên vẫn có thể thay đổi vì hiện còn quá nhiều bất trắc trước thời điểm Anh chính thức rời EU vào ngày 29 tháng 3 năm 2020.
Mặc dù tin tưởng rằng Anh và EU sẽ có thể đạt một thỏa thuận về Brexit, song bà Loiseau nhấn mạnh vẫn cần chuẩn bị cho mọi kịch bản, kể cả không đạt được thỏa thuận.
Theo kế hoạch, các nghị sĩ Pháp sẽ bắt đầu thảo luận dự luật trên từ đầu tháng 11 tới.
Luật hưu trí sửa đổi tại Nga vừa chính thức được ban hành. Theo đó, thì tuổi nghỉ hưu của nam được tăng lên từ 60 lên 65, đối với nữ là từ 55 lên 60. Quy định mới này sẽ có hiệu lực từ năm 2019.
Ngoài luật hưu trí sửa đổi, Tổng thống Putin cũng ký ban hành luật cho phép người lao động có ngày nghỉ để điều trị và dưỡng bệnh tại nhà.
Nhưng vẫn được hưởng nguyên lương. Ngoài ra, ông cũng ký ban hành luật ngân sách sửa đổi liên quan đến quỹ hưu trí, luật lao động sửa đổi, luật hình sự sửa đổi.
Nhiều năm qua, tăng tuổi về hưu là vấn đề được tranh luận tại Nga do tuổi thọ tăng lên và khả năng bảo đảm quỹ lương hưu bị ảnh hưởng.
Khi số lượng lao động giảm, còn số người về hưu thì lại tăng. Hiện Liên bang Nga có 46,5 triệu người về hưu.
Luật mới về hưu trí bảo đảm giữ nguyên tất cả các quyền lợi an sinh xã hội cho tất cả người về hưu.
Sáng nay, một phái đoàn Hàn Quốc đã khởi hành tới Triều Tiên chuẩn bị cho sự kiện kỷ niệm 11 năm Hội nghị Thượng đỉnh Liên Triều năm 2007 do hai miền Triều Tiên tổ chức.
Phái đoàn của Hàn Quốc do Bộ trưởng Thống nhất Cho Myung Kiên và lãnh đạo Đảng Dân Chủ Lee Ha-chan dẫn đầu.
Có 160 người gồm giới chức chính phủ, chính trị gia, lãnh đạo dân sự và tôn.
Bộ trưởng Cho Myung Kiên bày tỏ hy vọng chuyến thăm này sẽ tạo cơ hội thúc đẩy hòa giải, hợp tác và hòa bình giữa hai miền.
Dự kiến trong ngày 5 tháng 10, phái đoàn Hàn Quốc sẽ dự các sự kiện kỷ niệm 11 năm diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh liên triều hồi năm 2007 tại Bình Nhưỡng giữa Tổng thống Hàn Quốc, khi đó là ông Roh Moo-hyun, và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un.
Bên lề sự kiện, hai bên sẽ tổ chức đàm phán cấp chính phủ để thảo luận những biện pháp tiếp theo.
Liên quan đến thỏa thuận đã đạt được giữa lãnh đạo hai bên trong cuộc gặp thượng đỉnh hồi tháng 9 vừa qua ở Bình Nhưỡng.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.